Bệnh nhiễm khuẩn liên cầu lợn đang có những diễn biến phức tạp tại tỉnh Thái Nguyên.
Khi chỉ trong vòng một tuần đã có 3 trường hợp nhiễm khuẩn trên hai địa bàn khác nhau.
Trong đó có hai trường hợp đã tử vong.
Trước tình hình đó, ngành y tế tỉnh Thái Nguyên cùng các địa phương có người mắc bệnh.
Đã triển khai nhiều biện pháp tích cực để giảm thiểu rủi ro do dịch bệnh này gây ra.
Liên tiếp trong các ngày 27, 28 và 30 tháng 5.
Khoa hồi sức tích cực và chống độc Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Đã tiếp nhận 3 bệnh nhân nhiễm khuẩn liên cầu lợn, trong đó 2 bệnh nhân đã tử vong.
Anh Ma Doãn Vàng, 49 tuổi, ở xã Phú Đình, huyện Định Hóa là người may mắn thoát chết.
Trước đó chiều 25 tháng 5, phát hiện một con dê trong đàn nuôi của gia đình bị ốm chết.
Anh Vàng đã thịt rồi chia cho một số người thân, đồng thời làm cơm mời họ hàng cùng ăn.
Thì hoảng loạn nó qua rồi, sống sót trở về rồi, bây giờ chỉ cần.
Bà con là những đồ chết là vứt đi hết, bỏ thôi.
Đừng nên dùng, nguy hiểm.
Với người dân thì trước hết là chúng ta nên mua những cái sản phẩm động vật, thịt động vật mà đã qua kiểm dịch của cơ quan thú y.
Thế rồi khi ăn uống thì đặc biệt là chúng ta phải đảm bảo cái an toàn vệ sinh thực phẩm.
Không ăn những cái đồ tươi sống như tiết canh, như nem chua, thịt tái.
Tại hai địa bàn có người mắc bệnh.
Chính quyền địa phương cùng lực lượng chức năng đã tổ chức nhiều biện pháp xử lý môi trường.
Phun thuốc khử trùng tiêu độc xung quanh khu vực có người mắc bệnh.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền về loại bệnh này tới đông đảo người dân.
Tỉnh Thái Nguyên cũng chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh tăng cường giám sát.
Thường trực 24 trên 24 giờ, phát hiện sớm các trường hợp nghi nhiễm khuẩn liên cầu lợn ở người.
Để tổ chức điều trị kịp thời, đồng thời phối hợp với ngành nông nghiệp giám sát đàn vật nuôi.
Khi phát hiện dấu hiệu mắc bệnh, chuẩn bị thuốc, hóa chất, trang thiết bị để sẵn sàng ứng phó khi bệnh dịch xảy ra.